Tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Quảng Văn Thiện sinh năm 1989 và Cà Văn Thu sinh năm 1986.
Cùng trú tại thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm 2 viên ma túy tổng hợp, 300 g chất bột màu trắng.
Nghi là heroin và hai điện thoại di động.
Thưa quý vị, hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Đã bất ngờ bao vây và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Tại ấp 18 xã Biển Bạch, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Điều đáng chú ý là tham gia tụ điểm đánh bạc trên hầu hết là phụ nữ.
Có 17 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc đã bị tạm giữ, trong đó có 14 nữ.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh chiếu bạc, lực lượng chức năng tạm giữ số tiền trên 30 triệu đồng.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, tụ điểm đánh bài ăn tiền trên là do một người địa phương tổ chức.
Tại căn tròi phía sau nhà với mục đích thu tiền.
Đối tượng tham gia là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Hiện tăng vật và đối tượng đã được bàn giao về đơn vị chức năng để tiếp tục xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn là những người quan tâm và giúp đỡ nhân dân khi mà gặp khó khăn hoạn nạn.
Và vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, khi mà phát hiện chiếc xe ô tô Mercedes bất ngờ bốc cháy dữ dội trên đường Phạm Hùng.
Hướng đi Khuất Duy Tiến thì đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Cùng với người dân gần đó đã nhanh chóng dùng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy.
Ngay khi phát hiện khói bốc lên từ nắp capo một chiếc xe ô tô lưu thông theo hướng Mai Dịch về Khuất Duy Tiến, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 6 đã nhanh chóng hô hoán, ra hiệu lệnh dừng xe, hỗ trợ xử lý. Khi bắt đầu chuẩn bị phương tiện để đi làm nhiệm vụ ra chốt chỉ huy điều khiển giao thông thì chúng tôi từ vị trí cửa đội đã phát hiện phía trước cách khoảng tầm 100 m thì là có xảy ra một vụ cháy xe ô tô, phương tiện đã bị cháy.

Lúc đấy thì mình cũng đang trông giữ xe thì thấy.
Có đồng chí cảnh sát giao thông hô lên là có cháy xe.
Thì mình cũng chỉ biết là chạy vào bãi xe lấy mấy bình chữa cháy ra để xịt thôi.
Trong lúc đấy thì cũng hơi bất ngờ nên mọi người cũng đang hốt hoảng chạy.
Nói chung là mọi người vào dập cũng rất là nhanh.
Là người dân buôn bán kinh doanh gần đó, trong nhà luôn để sẵn hai bình chữa cháy.
Chị Nguyễn Thị Hòa cũng đã hỗ trợ hết sức, đồng hành với lực lượng cảnh sát giao thông tham gia dập lửa.
Người thì chạy vào lấy bình chữa cháy, người thì xin nước.
Mình cứ thế mình hỗ trợ mà các chú công an cũng thế.
Cứ ai đi xuống là cũng cầm theo một bình chữa cháy, sẵn sàng ứng cứu cho người dân.
Trong lúc gọi là nguy cấp như thế là rất tốt.
Bằng việc kịp thời huy động 9 bình chữa cháy của đội cảnh sát giao thông.
Cũng như của các hộ dân gần đó. Đám cháy đã được dập tắt nhanh chóng.
Và không để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Cái vụ cháy xe ô tô của cá nhân.
Cũng như của tổ chức.
Thì là nó rất nguy hiểm đến cho người tham gia giao thông.
Thứ nhất là nó liên quan đến cháy và cộng khi nó phát vào bình xăng nó sẽ cháy nổ.
Chính vì thế là lực lượng anh em chúng tôi nhanh chóng.
Kịp thời phát hiện để dập tắt ngay đám cháy phát sinh từ đầu.
Không để nó lan rộng ra thì cứu được tài sản cho nhân dân.
Trong những giờ làm nhiệm vụ thì có những tình huống xảy ra.
Ví dụ như xe gặp sự cố hay là cháy nổ.
Hay là những cái vấn đề mà xảy ra va chạm trên đường.
Thì chúng tôi luôn nâng cao tinh thần để giúp sức.
Và cái thứ hai là để phục vụ nhân dân được tốt nhất.
Đồn biên phòng Sông Trăng, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt giữ 4 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Trước đó, tổ tuần tra làm nhiệm vụ phát hiện tại bờ nam.
Kênh Cái Cỏ thuộc ấp Cây Me, xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Có 4 người có hành vi chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Tổ công tác yêu cầu xuất trình giấy tờ kiểm tra.
Xác định nhân thân gồm Nguyễn Hữu Quý sinh năm 1985.
Thường trú tỉnh Đồng Tháp và ba đối tượng Nguyễn Xuân Hùng.
Sinh năm 1998, Phan Thị Thoa sinh năm 2001 và Lò Thị Sinh.
Sinh năm 2002, đều thường trú ở các tỉnh phía Bắc.
các đối tượng khai nhận vào thời điểm trước tết nguyên đáng quý mão hai nghìn hai mươi bốn
Nguyễn Xuân Hùng sử dụng mạng xã hội để tìm kiếm việc làm.
Và được một tài khoản hướng dẫn qua casino bên Campuchia chơi đánh bạc.
Ít vốn nhanh kiếm lời, Hùng cùng với vợ là Phan Thị Thoa và bạn là Lò Thị Sinh.
Thống nhất sẽ đi sang Campuchia.
Theo hướng dẫn của người trên mạng, 33 người đi xe từ tỉnh Lai Châu đến sân bay Nội Bài.
Hà Nội bay vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi xuống sân bay Tân Sơn Nhất, Hùng được một người đàn ông gọi điện hướng dẫn đi taxi.
Đến xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An sẽ có người đón.
Hùng Thoa Sinh đến địa điểm trên thì được Nguyễn Hữu Quý đón và đưa đến biên giới.
Để vượt biên sang Campuchia khi Quý Hùng Thoa Sinh vừa xuống bờ kênh Cái Cỏ.
Còn đến thời điểm hiện tại, Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp.
Với các cơ quan liên quan điều tra làm rõ nguyên nhân vụ va chạm giữa hai tàu.
Chở theo container trên địa bàn huyện Cần Giờ.
Sự việc diễn ra vào sáng nay 11 tháng 2.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 11 tháng 2, tàu One 2288 quốc tịch Singapore.
Chở nhiều thùng container di chuyển trên sông lòng tàu hướng về cảng Sài Gòn.
Khi đến ấp An Hòa, xã Tam Thung Hiệp, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì xảy ra va chạm với tàu Resurgence.
Cũng chở container di chuyển theo hướng đi Vũng Tàu.
Vụ va chạm không gây thiệt hại về người, nhưng tàu Resurgence bị móc mũi tàu.
Tàu Wan 2288 bị một vết rách ở mạn trái.
Một số thùng container bị dịch chuyển.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường xử lý sự cố.
Theo cảng vụ hàng hải tp hcm, hiện tại tàu Resurgence.
Đã được lai dắt về cảng Sài Gòn.
Trong khi đó tàu One 2288 đang neo đậu tại hiện trường.
Để đảm bảo an toàn thông suốt cho các phương tiện.
Các đơn vị chức năng đang phối hợp thực hiện phân luồng và điều tiết qua khu vực này.
Trong chiều 11 tháng 2, Công an tp Hcm đã phối hợp với Công an quận 12.
Thực hiện phong tỏa, bảo vệ và khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ hai người đàn ông tử vong bất thường.
Sau khi đi ăn đám tiệc hôm 10 tháng 2 tại một nhà dân trên địa bàn quận 12.
Tại hiện trường, công an đã phong tỏa khu vực quanh căn nhà.
Được cho là nơi hai người đàn ông bị trọng thương rồi tử vong sau khi đưa đi cấp cứu.
Thông tin ban đầu, một số người dân ở trong khu vực phường Đông Hưng Thuận, quận 12 cho biết.
Hôm ngày 10 tháng 2, một hộ dân đã tổ chức một buổi tiệc.
Đến khuya vào lúc gần cuối bữa tiệc, trong lúc những người khác đang dọn dẹp.
Thì hai người đàn ông leo lên lầu bất ngờ cùng rơi xuống đất.
Người nhà hỗ trợ đưa đi cấp cứu nhưng sau đó đã không qua khỏi.
Hai nạn nhân gồm một người 38 tuổi ngụ quận 12 và người kia 45 tuổi quê tỉnh Thanh Hóa.
Được biết hai nạn nhân trên là bà con của chủ nhà.
Qua 2 ngày xét xử, chiều qua ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với 6 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây thất thoát trên 102 tỷ đồng xảy ra tại công ty lương thực tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, năm 2012, thông qua bị cáo Huỳnh Văn Thức, nguyên trưởng phòng kế hoạch kinh doanh công ty lương thực Vĩnh Long.
Dương Lê Dũng, giám đốc công ty lương thực Vĩnh Long và bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Nghĩa.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thịnh Phát Con Tum.
Đã ký hợp đồng kinh doanh với các đối tác có liên quan trong vụ án với nội dung công ty Vĩnh Long ứng vốn cho công ty Thịnh Phát.
Với lãi suất từ 6 đến 8% một năm, đồng thời thu lợi nhuận theo số lượng hàng.
Thông qua hàng chục hợp đồng khống gây thất thoát cho nhà nước khoảng 102 tỷ đồng.
Trong vụ việc, Dương Lê Dũng là người giữ vai trò chính, chỉ đạo cấp dưới làm trái.
Tuy nhiên, bị cáo Dũng đã chết nên cơ quan điều tra đã đình chỉ điều tra đối với bị cáo Dương Lê Dũng.
Chiều ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên án Huỳnh Văn Thức, Trần Thị Diễm Thúy.
Nguyên kế toán trưởng công ty lương thực Vĩnh Long, mỗi bị cáo 4 năm tù giam.
Cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Nghĩa 7 năm tù giam và bị cáo Nguyễn Ngọc Thạch.
Con trai bị cáo Nghĩa, nguyên phó tổng giám đốc, 3 năm tù giam, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 6 tháng đến 2 năm tù treo.
Cùng về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan tổ chức, doanh nghiệp.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và phạt bổ sung bị cáo số tiền 40 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 10 năm 2020, khi nhóm người của Hạnh đang vận chuyển gần 51 kg vàng.
Từ Campuchia về thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Trưa cùng ngày, Hạnh điện thoại cho Lê Thị Bạch Vân yêu cầu Nguyễn Phạm Khắc Tường.
Chở Vân đến gặp Hạnh để trốn sang Campuchia. Sau đó.
Lần lượt Mai Thị Ngọc Phấn và Nguyễn Văn Lê cũng được đưa sang Campuchia cùng Hạnh.
Cáo trạng xác định Hạnh đã ba lần tổ chức cho Vân, Phấn, Lê sang Campuchia.
Liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Cũng đang khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp để phục vụ công tác điều tra vụ án, đưa.
Và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Qua quá trình điều tra, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện một số cá nhân làm việc.
Tại trung tâm đăng kiểm này đã có hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định.
Cho nhiều phương tiện trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tập trung điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Xe khách vượt ẩu, ép xe máy ngã xuống đường cùng với vi phạm về chạy sai hành trình cho phép.
Chủ xe và đại diện bến xe Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa được mời lên làm việc và bị xử phạt theo quy định.
Qua xác minh, xe khách mang biển kiểm soát 47B 20066 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hào Phúc.
Đơn vị này đã được Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk cấp phù hiệu chạy tuyến cố định bến xe Krông Anna.
Bến xe miền Đông.
Kiểm tra dữ liệu xác định, vào thời điểm xảy ra vụ việc, xe khách này di chuyển trên quốc lộ 14C đoạn qua huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông là sai hành trình.
Tiếp tục kiểm tra ngẫu nhiên trong 5 ngày gần đó, xe đều di chuyển qua đường quốc lộ 14C.
Tại buổi làm việc, ông Lương Văn Nam, giám đốc công ty vận tải Hào Phúc cho biết đã buộc thôi việc với lái xe trên kể từ ngày 9 tháng 2.
Lý do lái xe này đã vi phạm đạo đức người lái xe và làm trái quy định của công ty về việc chấp hành lái xe đi đúng hành trình trên tuyến, gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk cho biết, theo quy định, xe khách chạy sai hành trình sẽ bị xử phạt 11 triệu đồng, hình thức phạt bổ sung tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thưa quý vị, sự bùng nổ của hiện tượng ChatGPT trong thời gian qua cũng khiến nhiều người dùng Việt tò mò và muốn sử dụng thử.
Tận dụng điều này, rất nhiều người đã đứng ra cho thuê.
Nhận hỗ trợ đăng ký tài khoản ChatGPT với giá từ vài nghìn đến vài chục nghìn đồng.
Bên cạnh đó là các ứng dụng điện thoại ăn theo, chất lượng thấp, người tiêu dùng có nguy cơ bị đánh cắp dữ liệu.
Và để rõ hơn, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Khi tìm kiếm cụm từ thuê tài khoản ChatGPT trên mạng xã hội Facebook, nhiều người có thể dễ dàng nhận ra hàng loạt bài đăng có nội dung như cho thuê tài khoản ChatGPT với người dùng Việt.
Hướng dẫn cách lập tài khoản ChatGPT với phí rẻ.
Như một cốc trà đá. Người tiêu dùng như rơi vào ma trận loạn giá tài khoản ChatGPT.
bên cạnh đó trong thời gian gần đây cũng có nhiều ứng dụng có tên gần giống chát cpt xuất hiện trên các kho ứng dụng app store và google play
đã có hàng trăm nghìn thậm chí hàng triệu người dùng tải xuống các ứng dụng này vì cho rằng đây là ứng dụng chát cpt chính thức
trên app store mình cũng thấy cái

Có tên gần giống ChatGPT xuất hiện trên các kho ứng dụng App Store và Google Play. Đã có hàng trăm nghìn, thậm chí hàng triệu người dùng tải xuống các ứng dụng này vì cho rằng đây là ứng dụng ChatGPT chính thức. Mình cũng thử search trên App Store thì mình cũng thấy những cái ứng dụng ChatGPT, cái giao diện nó cũng giống giống như vậy. Với lại khi mà mình cũng thử đăng nhập vào thì nó đòi hỏi khá là nhiều thông tin cá nhân và có những cái app thì bắt mình thanh toán trước.
Theo các chuyên gia, việc xuất hiện nhiều ứng dụng AI chatbot ăn theo với chất lượng thấp, hòng lợi dụng sự tò mò của người dùng và liên tục hiện quảng cáo làm phiền.
Hiện ChatGPT mới trong giai đoạn phát triển và chỉ có thể truy cập thông qua trang web của OpenAI và hoàn toàn không có ứng dụng dành cho các thiết bị di động.
Nên rõ ràng người sử dụng Việt Nam mà muốn tiếp cận ChatGPT thì đang phải tìm cách lách thông qua số điện thoại, lấy số điện thoại nước ngoài và một số nước cho phép, cũng như là địa chỉ IP của họ.
Nhưng rõ ràng là để một người sử dụng thông thường muốn tiếp cận thì không hề dễ dàng.
Và lợi dụng cái đặc tính này thì cũng có khá nhiều các cái kẻ xấu tạo ra các nhóm chat hoặc là các nhóm ở trên mạng xã hội và tìm cách lừa đảo lấy thông tin cũng như lấy tiền của một số người tò mò muốn tìm hiểu về ChatGPT mà chưa biết cách.
đối nhất là chúng ta sẽ
Là chúng ta sẽ.
Có thể bị mất cái mật khẩu của email hoặc là của mạng xã hội và từ đó thì các đối tượng này sẽ đi lừa đảo tiếp những người khác.
Nếu mà chiếm đoạt với số tiền lớn ở trên 2 triệu đồng hoặc là dưới 50 triệu đồng thì hoàn toàn là bị khởi tố theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Để chủ động hơn trong công tác kiểm định xe cơ giới đường bộ cho cả đơn vị đăng kiểm lẫn người dân, mới đây Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã phát triển và được ứng dụng công.
Nghệ thông tin vào hỗ trợ đăng kiểm. Với tên gọi là TTDK, ứng dụng này có thể giúp tránh được tình trạng ùn ứ kéo dài tại các khu vực đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không khỏi lo ngại khi chỉ một tháng trước, nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm có tình trạng người dân xếp hàng dài, mất nhiều thời gian mới có thể hoàn tất đăng kiểm xe.
Thì giờ đây qua tìm hiểu, anh Nguyễn Tiến Thịnh đã biết và cài đặt ứng dụng TTDK về điện thoại của mình.
Từ ứng dụng này, anh Thịnh đã chủ động được thời gian và kế hoạch đưa xe của mình đi đăng kiểm.
Sau khi đặt lịch theo giờ, mong muốn thành công, khi tới trung tâm đăng kiểm xe của anh Thịnh được nhân viên cấp giấy nhận biết riêng và được ưu tiên theo lịch hẹn.
Cài đặt đăng ký thì cũng dễ dàng trong các thao tác của mình.
Và sau đó thì mình khi mà mình tải ra thì cơ quan đăng kiểm sẽ gửi cho mình một cái mã để mình một cuộc hẹn.
Sau này mình chủ động hơn cho lần sau mình tới mình khỏi phải mất công mình đi tới mình phải xếp hàng rồi xin số thứ tự rồi này nọ.
Cứ mình tới đó mình vô mình quá trình nộp hồ sơ thì mình sẽ đưa cho nhân viên nhận hồ sơ cái mã hồ sơ mình khai báo.
Những ngày hoạt động trở lại gần đây, nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm đã không còn tình trạng xếp hàng dài chờ đợi như trước.
Thay vào đó, người dân đã phấn khởi hơn khi việc đưa xe đi đăng kiểm gặp thuận lợi, nhanh chóng.
Đối với đơn vị đăng kiểm cũng đã chủ động trong bố trí nhân lực, phương tiện nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân.
Hiện nay thì về phía đơn vị.
Vẫn hoạt động hết công suất, nghĩa là nhân viên là sau Tết đó, vẫn là làm việc đầy đủ và cố gắng là giải quyết phương tiện nhanh nhất cho chủ phương tiện để khỏi phải chờ đợi.
Để không bị tái diễn tình trạng ùn ứ mệt mỏi vì chờ đợi kéo dài như thời điểm trước Tết Nguyên đán vừa qua.
Từ ngày 1 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã đưa app TTDK vào sử dụng, cài đặt trong điện thoại thông minh trên hai nền tảng iOS và Android.
Khi thao tác, người dân.
Sẽ được cung cấp thông tin trung tâm đăng kiểm gần nhất, thông tin số lượng xe còn nhận trong ngày cũng như khung giờ trống để người dân chủ động.
Một điểm sáng khác của app này là thông tin số thứ tự công khai minh bạch và tránh được những tiêu cực có thể xảy ra khi lấy số thứ tự trực tiếp.
Cái hiệu quả thì nhìn nhận thấy rõ bằng cái việc là nó không còn cái ùn ứ ở các trung tâm đăng kiểm như thời gian trước.
Chúng tôi khuyến khích rằng nên đăng ký qua app để có thời gian cụ thể và chúng ta đỡ cái chuyện chờ đợi.
Và đồng thời là phải kiểm tra những cái tình trạng xe của mình có bị phạt nguội không, có bị những lỗi về mặt kỹ thuật không để đỡ tốn thời gian khi đến đăng kiểm.
Hiện tại với 13 trên 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đang hoạt động, mỗi ngày tp hcm có thể giải quyết cho 2.000 phương tiện.
Cùng với việc đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào hỗ trợ cũng đang đem những hiệu quả, góp phần phục vụ tốt người dân và đơn vị đăng kiểm.